Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết đơn vị vừa triệt phá thành công chuyên án đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng.
Bắt 13 đối tượng, thu giữ trên 250 triệu đồng tiền mặt và một số tăng vật liên quan.
Theo tài liệu cơ quan điều tra, vào đầu năm 2018, PC 45 Công an Hà Tĩnh phát hiện một đường dây tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet trên địa bàn Hà Tĩnh với quy mô lớn nên đã xác lập chuyên án để đấu tranh làm rõ.
Ngày 22 tháng 6 năm 2018, lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ 13 đối tượng.
Trong đó Đặng Phương Nam, sinh năm 1994, trú tại phường Trần Phú, thành phố Hà Tĩnh, là đối tượng cầm đầu.
Và xác định đường dây đánh bạc qua mạng do Đặng Phương Nam cầm đầu trong một tuần.
Từ ngày 14 tháng 6 đến ngày 21 tháng 6, diễn ra World Cup đã giao dịch hơn 35 tỷ đồng.
Sau khi phá án, cơ quan điều tra đã thu giữ trên 250 triệu đồng tiền mặt, một xe ô tô, hai máy tính.

Di động cùng nhiều tăng vật liên quan. Hiện PC45 Công an Hà Tĩnh đang tiến hành hoàn tất.
Các thủ tục liên quan để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.